Ngày 20 tháng 12, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai tuyên án các bị cáo trong vụ án lập dự án khu dân cư Tam Phước, nay thuộc phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa, lừa bán cho hơn 400 người để chiếm đoạt số tiền hơn 320 tỷ đồng.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, từ năm 2004 đến năm 2008, Tình và Sương đã thành lập và điều hành công ty cổ phần Sài Gòn Cây Cảnh với ngành nghề mua bán nhà, cây cảnh.
Vào năm 2007, Tình và Sương thành lập dự án khu dân cư Tam Phước. Cả hai cùng đồng phạm đã đưa ra thông tin gian dối để lừa hơn 400 bị hại, chiếm đoạt số tiền hơn 290 tỷ đồng.
Ngoài ra, Tình và Sương đã chiếm đoạt không trả lại cho vợ chồng ông Tài, bà Yến với số tiền hơn 30 tỷ đồng.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tuyên phạt vợ chồng chủ công ty cổ phần Sài Gòn Cây Cảnh, phường Thảo Điền, tp Hồ Chí Minh là Nguyễn Văn Tình 20 năm tù, Nguyễn Thị Trí Sương 17 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Cùng tội danh, Đinh Quốc Lực trú tại tp Hồ Chí Minh lĩnh 10 năm tù, Võ Hoàng Yến 8 năm tù và Đặng Trọng Nhân 4 năm tù.
Khi đang mang ma túy đến bản Triềng Khương, xã Triềng Khương, huyện Sông Mã thì bị Bộ đội Biên phòng tỉnh Sơn La và các lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Tại Nghệ An, Công an huyện Hưng Nguyên vừa phá thành công chuyên án ma túy lớn, bắt giữ đối tượng Trần Xuân Vinh, trú tại xã Trung Phúc Cường, huyện Nam Đàn, thu giữ 1,5 bánh heroin, 200 viên ma túy tổng hợp, 50 gam ma túy dạng đá và 160 triệu đồng tiền mặt.
Điều đáng nói, Vinh là đối tượng đã từng có một tiền án về tội.
Vận chuyển trái phép chất ma túy với mức án 16 năm tù, nay lại tiếp tục phạm tội. Hiện công an huyện Hưng Nguyên đang tiếp tục đấu tranh mở rộng chuyên án.
Quyết liệt thực hiện cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm, bảo vệ Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh đã đấu tranh triệt phá hai chuyên án.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hcm đã đấu tranh khám phá chuyên án do Trần Thiên Định, sinh năm 1988, ngụ tp Hcm cầm đầu.
Với thủ đoạn giả danh móc nối với một số đối tượng là nhân viên công ty tài chính Ferradit Lotte, dùng thủ đoạn đe dọa để đòi nợ.
Trần Thiên Định và đồng bọn tăng số tiền con nợ đã vay phải trả lên gấp đôi. Sau đó giả làm sếp lớn đến giảm lãi suất để con nợ tin tưởng đóng tiền, rồi các đối tượng làm giả giấy tất toán nợ chiếm đoạt tài sản.
Bọn chúng đã thực hiện rất nhiều vụ trên địa bàn thành phố. Cơ quan cảnh sát điều tra đã bắt giữ ba đối tượng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và mở rộng điều tra.
Chuyên án do Ngô Đại Thắng, sinh năm 1994, ngụ thành phố Hồ Chí Minh và Nguyễn Như Hà đều là nhân viên tín dụng của hai ngân hàng thực hiện.
Lợi dụng khách hàng vay tiền đến thời hạn nhưng không có tiền tất toán, Thắng và Hà đã câu kết với đối tượng bên ngoài, biết luật nhưng vẫn cố tình vi phạm thực hiện cho vay lãi nặng, bỏ ra số tiền lớn để khách hàng vay với lãi suất 180% mỗi năm, thu lợi bất chính 5 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã bắt giữ hai đối tượng về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trong số các bị cáo bị đưa ra xét xử trong phiên tòa này, có 30 người bị truy tố tội trốn thuế, 68 người bị truy tố tội mua bán trái phép hóa đơn, 2 người bị truy tố các tội mua bán trái phép hóa đơn, làm giả con dấu, tài liệu của cơ quan tổ chức và trốn thuế.
Đặc biệt, trong số các bị cáo có tới 68 người trước khi bị khởi tố là tổng giám đốc và giám đốc của nhiều doanh nghiệp.
Bị cáo Nguyễn Minh Tú, chú thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh, lao động tự do, được xác định là.
Chủ mưu cầm đầu vụ án. Tú đã mua 646 doanh nghiệp rồi cùng nhiều đàn em đã tự kê, khai khống doanh số mua vào, khai giảm doanh số hóa đơn bán ra tại tờ khai thuế điện tử trong các kỳ quyết toán thuế.
Cùng với đó, bị cáo Tú còn mua 6 công ty tài chính giao cho người khác quản lý nhằm hợp thức thủ tục thanh toán qua ngân hàng cho các hóa đơn VAT đã bán.
Với các thủ đoạn trên, từ tháng 12 năm 2020 tới tháng 10 năm 2022, bị cáo Tú và các đồng phạm đã bán hơn 1 triệu hóa đơn.
VAT khống cho hơn 88.000 doanh nghiệp tại nhiều tỉnh thành trên cả nước với tổng doanh số gần 64.000 tỷ đồng.
Với mỗi hóa đơn khống được bán, Tú hưởng lợi từ 0,7 đến 1,5% doanh số.
Tính theo tổng số hóa đơn đã bán, Tú đã trục lợi hơn 294 tỷ đồng. Dự kiến phiên tòa sẽ kéo dài tới ngày 29 tháng 12.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Phước cho biết, đơn vị đã chủ trì phối hợp với lực lượng công an, hải quan.
Tổ kiểm tra liên ngành 389 tỉnh bắt giữ một vụ vận chuyển 139,3 kg pháo lậu trái phép.
Ngày 19 tháng 12, Lê Văn Bắc, chú huyện Bù Đốp, điều khiển xe mô tô kéo theo móc lôi, chở theo hai bao tải màu đen.
Bên trong có chứa nhiều hình khối, hình hộp chữ nhật và hình trụ. Bên ngoài dán giấy nhiều màu sắc, ghi chữ nước ngoài.
Nghi là pháo nổ với tổng trọng lượng 139,3 kg. Đối tượng đã khai nhận số tang vật nêu trên là pháo nổ.
Được một đối tượng lạ mặt không rõ lai lịch thuê chở với giá 3 triệu đồng. Khi đang lưu thông trên đường.
Thì bị phát hiện và bắt giữ. Hiện các lực lượng chức năng đã lập biên bản bắt giữ người phạm tội quả tang.
Tạm giữ phương tiện, tăng vật để xử lý theo quy định của pháp luật.
Càng gần tới thời điểm Tết Nguyên đán, các hành vi sản xuất, buôn bán, tàng trữ, vận chuyển pháo trái phép diễn biến phức tạp.
Với thủ đoạn tinh vi hơn, Công an tỉnh Bắc Ninh đã tập trung lực lượng liên tiếp đấu tranh và bắt giữ.
Xử lý nghiêm nhiều vụ vi phạm pháp luật về pháo, qua đó nâng cao ý thức của người dân trong việc chấp hành.
Các quy định của pháp luật về pháo nổ và góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự trong dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Thiếu hiểu biết lại không lường hết hiểm họa do pháo nổ gây ra, Ngô Đức Quý, 16 tuổi ở huyện Tân Yên.
Tỉnh Bắc Giang đã thực hiện theo hướng dẫn chế tạo pháo trên mạng để sản xuất và giao bán.
Ngày 16 tháng 12, khi Quý đang giao hàng tại xã Yên Trung, huyện Yên Phong thì bị lực lượng công an phát hiện bắt quả tang.
và thu giữ 13,3 kg pháo cối. Khám xét nơi ở của Quý, thu giữ nhiều tăng vật liên quan đến việc sản xuất pháo. Em lên YouTube để xem các clip chế tạo pháo nổ, thì sau đó là em lên ứng dụng Shopee để đặt các hóa chất để pha thành thuốc để về làm. Quá trình làm pháo nó khá phức.
Trong quá trình quyết liệt điều tra các hành vi vi phạm pháp luật về pháo, Công an tỉnh Bắc Ninh đã phát hiện vi phạm pháp luật.
Về ma túy, bắt quả tang đối tượng Nông Văn Hải ở huyện Hòa An, tỉnh Cao Bằng về hành vi vận chuyển hàng cấm.
Và tàng trữ trái phép chất ma túy. Tang vật thu giữ tại hiện trường gồm 13 kg pháo nổ.
Hơn 1 gram ma túy tổng hợp và hơn 0,3 gram heroin. Tại cơ quan điều tra, Hải khai nhận được trả công.
Vận chuyển pháo bằng số ma túy nói trên. Nguồn lợi nhuận thu được từ hoạt động mua bán, vận chuyển, sản xuất pháo nổ lớn.
Nên các đối tượng bất chấp mọi thủ đoạn đối phó với lực lượng công an. Do đó, cán bộ chiến sĩ toàn lực lượng công an tỉnh Bắc Ninh.
Luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm, chủ động nắm chắc tình hình, phòng ngừa, đấu tranh mạnh với loại tội phạm này.
hải khai nhận được trả công vật thu giữ tại hiện trường gồm mười ba kg pháo nổ hơn một gram ma túy tổng hợp và hơn ba gram heroin

Tỉnh Bắc Ninh đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ, công an các huyện, thị xã, thành phố triển khai lực lượng, nắm chắc tình hình từ sớm, từ xa, từ cơ sở, qua đó kịp thời triển khai các biện pháp phòng ngừa, đấu tranh hiệu quả các hành vi vi phạm pháp luật về pháo.
Theo đó, từ ngày 15 tháng 12 năm 2023 đến ngày 20 tháng 12 năm 2023, toàn lực lượng công an tỉnh Bắc Ninh phát hiện bắt giữ 13 vụ, 17 đối tượng, thu giữ trên 110 kg pháo các loại, trong đó khởi tố 8 vụ.

Tiếp tục giám sát hoạt động kinh doanh trên nền tảng thương mại điện tử, lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra các cơ sở kinh doanh xe đạp điện được giới thiệu trên hai website haimachi.vn và thế giới xe chạy điện.com.vn tại nhiều địa phương trên cả nước.
Sau 2 ngày kiểm tra, đã có 34 cơ sở bị kiểm tra, phát hiện gần 300 chiếc xe đạp điện, xe máy điện không thực hiện niêm yết giá.
Trên sản phẩm không thể hiện xuất xứ, không có hóa đơn chứng tử, không thực hiện ghi nhãn hàng hóa theo quy định, không có tài liệu chứng minh chất lượng hàng hóa, không có tem hợp quy dán sản phẩm.
Đáng chú ý, nhiều cửa hàng cùng hệ thống vẫn đóng cửa để trốn tránh sự kiểm tra của lực lượng chức năng.
Thời gian tới, lực lượng quản lý thị trường tiếp tục tấn công vào những điểm nóng về kinh doanh hàng giả, hàng kém chất lượng, hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ, thể hiện quyết tâm không có vùng cấm trong đấu tranh phòng chống hàng giả, hàng kém chất lượng.